Tại một số đô thị lớn, môi trường luôn là vấn đề rất đáng quan tâm, thậm chí là nan giải.
Thế nhưng tại làng nghề gốm sứ truyền thống Bát Tràng của huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, dường như bảo vệ môi trường là điều không quá khó khăn.
Trước đây, các hộ sản xuất kinh doanh gốm xứ của làng nghề Bát Tràng dùng những lò than để nung sản phẩm.
Khiến môi trường bị ô nhiễm, rất nhiều khói bụi thải ra trong không khí, ảnh hưởng đến cuộc sống cũng như sức khỏe của người dân.
Thì bây giờ hầu hết các hộ này đã chuyển sang dùng lò ga. Vấn đề thứ hai, vấn đề bụi bặm. Lò ga là một vấn đề rất tốt để bảo vệ môi trường, nó không ô nhiễm và không khói bụi. Nhưng khi hoạt động về lò ga thì anh phải thiết kế sao đấy cho cái lò ga xung quanh vị trí cái lò ga hoạt động sạch sẽ. Tôi ở đây tôi sử dụng hệ thống của tôi là tôi không quét bằng chổi mà quét.
Chổi nước. Vấn đề thứ ba là vấn đề nước xả thải là vấn đề cuối cùng.
Thì tất cả hệ thống nước của tôi phải xả vào ga phụ.
Vào một ga chính và công ty vệ sinh môi trường hàng năm họ đến họ bốc đi chứ tôi không xả trực tiếp ra cống của làng.
Lò than ngày xưa ấy, thì ta đun lò than thì tất nhiên về lò than thì bao giờ nó cũng là khi mà làm xong có thể là tất cả một tháng làm lò.
Nhưng mà có khi chỉ cần hai chuyến lò cuối hỏng, một chuyến hỏng thôi là coi cả một tháng đấy không có lương.
Sang lò ga này nó có cái hay đặc biệt là thế này, thứ nhất.
Là nó sạch sẽ và nó văn minh, và cái sản phẩm của mình nó ra lò nó sẽ đẹp hơn và nó sẽ chắc chắn tới 90.
Dạo quanh làng Bát Tràng, ngoài làm gốm sứ thì còn có những làng nghề nhỏ lẻ khác như làm bún, bánh dày ở xã Yên Viên.
Trước đây nước thải của làng nghề này cũng là một trong những nguyên nhân gây ô nhiễm môi trường.
Thế nhưng nhiều năm nay, các hộ sản xuất kinh doanh này cũng đã có nhiều giải pháp để bảo vệ môi trường.
Toàn bộ khi giã xong, nấu sôi giã xong rồi đưa vào trong nhà kính để sản xuất, để chống cái ô nhiễm môi trường.
Thứ hai là chúng tôi lại có được là cái xây cái bể ga để thứ nhất để bảo vệ môi trường, vừa đồng thời là vừa tận dụng được cái chất đốt để tận dụng cho cái về kinh tế.
Kinh nghiệm chính của chúng tôi là thứ nhất là tăng cường tuyên truyền để các chủ cơ sở hiểu được.
Cái trách nhiệm của mình đối với công tác bảo vệ môi trường để họ thực hiện xây dựng kế hoạch bảo vệ môi trường.
Và thực hiện tốt cái kế hoạch bảo vệ môi trường mà họ đã cam kết.
Và cái thứ hai là thường xuyên hàng năm chúng tôi thành lập các cái đoàn kiểm tra để kiểm tra việc chấp hành luật bảo vệ môi trường đối với các chủ cơ sở.
Làng Bát Tràng có đến 500 hộ sản xuất gốm xứ và một số làng nghề nhỏ lẻ khác.
Nếu là một bài toán về những chất sẽ thải ra ngoài môi trường hàng ngày.
Bao gồm khói bụi, đất lắng cặn của các sản phẩm gốm xứ.
Thì hàng năm các chất thải đó sẽ là những con số khổng lồ.
Thế nhưng bây giờ đến làng Bát Tràng, mọi đường làng ngõ xóm đều phong quang sạch sẽ.
Không còn cảnh khói bụi bay lên mù mịt như ngày xưa.
Có thể thấy một thực tế rõ ràng là nơi nào có kinh doanh sản xuất thì nơi đó ít nhiều cũng sẽ bị ô nhiễm.
Đó là điều không thể tránh khỏi.
Tuy nhiên, nếu người dân có ý thức trách nhiệm cao trong sản xuất kinh doanh.
Thì bảo vệ môi trường sẽ là vấn đề không quá khó khăn.